Đến ngày hôm sau, không thấy Vân An, cô giáo chủ nhiệm mới đến nhà em, theo địa chỉ đăng ký là nhà nội, để hỏi thăm thì mới hay tin em đã qua đời.
Cô chủ nhiệm đã khóc rất nhiều. Cô ấy cũng là mẹ.
Cô Thu Hương, hiệu trưởng trường tiểu học Đinh Tiên Hoàng cho biết, nhà trường, hội phụ huynh cũng đã tính tổ chức thăm viếng.
Tuy nhiên, nhà nội nói chỉ ghi nhận tấm lòng bởi gia đình không tổ chức tang lễ.
Vào thời gian theo học tại trường, Vân An không có dấu hiệu gì bất thường.
Theo lời chia sẻ của cô giáo chủ nhiệm Vân An, học online đúng giờ, làm bài tập đầy đủ.
2 năm nay, do dịch Covid-19, các em học sinh trong trường phải học online nhiều giai đoạn.
Vì vậy cô giáo không thể theo sát được các em, không thấy được tay chân Vân An có bị bầm hay không.
Được biết, Vân An theo học hệ bán trú của trường.
Theo lịch, Vân An sẽ học từ thứ hai đến thứ sáu.
Ngày trong trường, chiều được phụ huynh đón về.
Trước đó, Trung Thái, bố cháu Vân An, vẫn đi họp phụ huynh đầy đủ.
Từ đầu năm lớp 2, bố mẹ Vân An ly dị.
Thỉnh thoảng, dì là Quỳnh Trang đến đón cháu đi học về.
Tuy nhiên, vào thời gian gần đây, Trang đã dắt một người đàn ông đến nói với bảo mẫu của Vân An rằng.
Người này sẽ thay cô ấy đón bé.
Hình như người này là đồng nghiệp, chắc do cô Trang bận quá nên bàn giao việc đón con cho người này.
Cô Hương nói.
Thỉnh thoảng, dì ghẻ Quỳnh Trang cũng đi họp phụ huynh cho Vân An.
Tuy nhiên, Vân An là một cô bé ngoan ngoãn, không phải là học sinh cá biệt.
Để giáo viên phải trao đổi nhiều với phụ huynh.
Về việc mẹ của Vân An bị cấm gặp con phải đến trường.
Cô Hương cho biết nhà trường hiện không rõ về thông tin này.
Bởi lẽ, việc các cháu được phụ huynh nào đến đón do các cô bảo mẫu quản lý.
Tuy nhiên, nhà trường cũng không biết mẹ ruột Vân An có gặp con bên ngoài cổng trường hay không.
Cô Hương cho biết.
Vẫn hay đọc các tin tức về Vân An trên báo chí.
Thật sự bàng hoàng và xót xa khi biết những gì mà Vân An đã trải qua.
Vân An đã bị thượng cẳng tay, hạ cẳng chân gần 4 tiếng đồng hồ.
Mình là người lớn, ai lấy cây gỗ đánh mình một cái thôi.
Mình đã thấy đau đớn rồi.
Làm sao Vân An có thể chịu đựng được ngần ấy nỗi đau trong nhiều giờ liền?
Quá đau lòng, Vân An rất ngoan.
Bên cạnh đó.
Nhà trường cũng đã tổ chức các tiết học ngoại khóa về quyền trẻ em cho các em học sinh.
Đồng thời, nhà trường cũng chỉ đạo các giáo viên trong trường phải thường xuyên quan tâm.
Động viên và trò chuyện để có thể theo sát được tâm lý các em.
Tránh trường hợp đau lòng xảy ra mà người lớn không phát hiện.
Thưa quý vị và các bạn.
Qua vụ việc lần này, chúng ta rút ra được nhiều kinh nghiệm về việc giáo dục con cái.
Và nếu ai đang ở trong hoàn cảnh không được gặp con sau khi ly hôn.
Thì phải làm như thế nào?
Trước hết, đối với trường hợp người vợ hoặc người chồng ngăn cản việc thăm nuôi con sau khi ly hôn.
Thì người bị ngăn cản cần ghi âm, ghi hình lại những chứng cứ đó để yêu cầu các cơ quan chức năng vào cuộc can thiệp.
Liên quan đến vấn đề này, luật sư Đặng Văn Cường, đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho biết.
Một cuộc hôn nhân không hạnh phúc, cuộc sống của cả hai người khi không thể tìm được tiếng nói chung.
Thì việc chia tay nhau, trả cho nhau sự tự do là điều nên làm.
Ly hôn chính là người trong cuộc tự bảo vệ quyền chính đáng bản thân.
Nhất là đối với những người là nạn nhân của việc tác động đến thể xác và tinh thần.
Vì ly hôn sẽ giải thoát họ khỏi những nghịch cảnh đó.
Tuy nhiên, sau khi ly hôn, theo quy định của pháp luật Việt Nam.
Thì cha mẹ có quyền đồng thời có nghĩa vụ chăm sóc, giáo dục, bảo vệ con cái đến khi trưởng thành.
Không phụ thuộc vào mối quan hệ hôn nhân giữa cha và mẹ trẻ em đó có tồn tại hay không.
Vợ chồng thỏa thuận về người trực tiếp nuôi con.
Nghĩa vụ, quyền của mỗi bên sau khi ly hôn đối với con.
Trường hợp không thỏa thuận được thì tòa án quyết định giao con cho một bên trực tiếp nuôi.
Căn cứ vào quyền lợi về mọi mặt của con.
Nếu con từ đủ 7 tuổi trở lên thì phải xem xét nguyện vọng của con.
Như vậy, anh cha đẻ của nạn nhân đã thực sự hỏi ý kiến Vân An khi quyết định đưa Vân An về nuôi hay chưa?
Việc T ngăn cấm hai mẹ con Vân An và chị Hát gặp nhau đã là hành vi vi phạm pháp luật.
Con dưới 36 tháng tuổi được giao cho mẹ trực tiếp nuôi.
Trừ trường hợp người mẹ không đủ điều kiện để trực tiếp trông nom, chăm sóc, nuôi dưỡng, giáo dục con.
Hoặc cha mẹ có thỏa thuận khác phù hợp với lợi ích của con.
Trường hợp người vợ hoặc người chồng ngăn cản việc thăm nuôi con sau khi ly hôn thì người bị ngăn cản.
Cần ghi âm, ghi lại những chứng cứ đó để yêu cầu các cơ quan chức năng vào cuộc can thiệp.
Trong đó có thể cơ quan thi hành án.
Đồng thời có quyền đề nghị tòa.
Án thay đổi người nuôi con sau khi ly hôn.
Pháp luật quy định là sau khi ly hôn, nếu người nuôi con mà không thực hiện đầy đủ nghĩa vụ của mình.
Theo quy định pháp luật, gây ảnh hưởng đến đời sống, tâm lý, sức khỏe của con.
Thì vì quyền lợi của con, người còn lại sẽ có quyền yêu cầu tòa án xem xét thay đổi người nuôi con sau khi ly hôn.
Ngoài ra, luật sư nhấn mạnh, việc thăm nuôi con của bố mẹ không được ảnh hưởng đến đời sống.
Tâm lý, sức khỏe, công việc học tập của con.
Việc thăm nuôi con vào thời gian nào, bao nhiêu thời gian do hai bên thỏa thuận phù hợp với hoàn cảnh của từng gia đình. Quý vị và các bạn thân mến, giá như mẹ của Vân An tìm hiểu.